Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An đã có quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam Trần Văn Giang, chú xã Nam Thanh để điều tra về tội giết người.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào tối ngày 27 tháng 7, Trần Văn Giang đi uống rượu về nhà thì cãi nhau với vợ.
Trong lúc cãi vã, Giang cầm căn xăng tưới lên người vợ là Nguyễn Thị Anh Đàm rồi lấy bật lửa châm đốt.
Lúc này chị Đàm đang bế con nhỏ là Trần Văn Đoàn 9 tháng tuổi. Do vết bỏng quá nặng, cháu Đoàn đã tử vong ngay trong đêm.
Còn người vợ cũng tử vong vào ngày hôm sau vì bị bỏng 90% cơ thể. Công an huyện Nam Đàn đang tiếp tục điều tra vụ việc.